Tại Hà Tĩnh, nhằm giúp đỡ bà con nhân dân vùng lũ đang bị cô lập của huyện Hương Khê.
Ngày 16 tháng 10, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã phối hợp với các đơn vị địa phương tiến hành dọn dẹp vệ sinh.
Môi trường, đồng thời thăm hỏi tặng quà cho người dân vùng lũ.
Những nghĩa cử cao đẹp của người lính mang quân hàm xanh đã góp phần giảm bớt khó khăn, làm ấm lòng các hộ dân vùng lũ.
Xã Phúc Đồng, huyện Hương Khê có 1.378 hộ, trong đó có 57 hộ bị ngập lụt nặng.
Nhiều tuyến đường liên thôn bị cô lập, chia cắt liên lạc bên ngoài.
Để kịp thời ứng cứu các hộ dân bị cô lập, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã điều động nhiều cano, xuồng máy.
Trực tiếp đưa hàng cứu trợ đến từng hộ gia đình đang bị cô lập, chia cắt.
Để trao gần 200 thùng mì tôm, 1.000 gói lương khô, gần 500 chai nước lọc.
Để giúp bà con nhân dân có cái ăn, nước uống trong những ngày khó khăn này.
Thấy nhân dân là đang còn gặp nhiều cái khó khăn, thức ăn, thức uống rồi cái lương thực thực phẩm thì đang còn thiếu nhiều.
Cho nên trong cái thời gian tới thì mong rằng các cái nhà hảo tâm.
Này khác thì giúp đỡ nhân dân.
Bởi vì chúng tôi là đơn vị tàu thuyền.
Cho nên sẽ sẵn sàng mọi lúc mọi nơi sẽ là đi đến từng các cái khu vực.
Ngõ hẻm để cấp phát lương thực, thực phẩm cho nhân dân.
Với phương châm nước rút đến đâu khắc phục hậu quả đến đó.
Từ sáng sớm ngày 16 tháng 10, hơn 300 cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh.
Đồn biên phòng Phú Gia, đồn biên phòng Bản Giàng, đoàn thanh niên huyện Hương Khê.
Cùng chính quyền địa phương và bà con nhân dân đã đến các điểm trường mầm non Hương Đô.
Điểm trường Hương Phúc, trường tiểu học Hương Phúc, xã Hương Trạch.
Trường mầm non Lộc Yên vét bùn, lau rửa bàn ghế, đồ dùng phục vụ công tác dạy học.
Sự có mặt kịp thời của Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Đã đến đây cùng với cán bộ, giáo viên, nhân viên, phụ huynh học sinh.
Đã tích cực thực hiện hỗ trợ cái phần dọn lũ lụt cho nhà trường.
Để trong tuần này thì nhà trường sẽ trở lại học tập bình thường được.
Nhờ sự giúp đỡ kịp thời của cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Và các đơn vị khác, công việc dọn dẹp vệ sinh, nạo vét bùn đất.
Ở các trường học được thực hiện một cách nhanh chóng.
Sau ngập lụt thì nước rút thì chúng tôi đã tập trung cấp ủy chính quyền nhân dân.
Rồi phối hợp với các lực lượng tại chỗ cũng như là sự hỗ trợ của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Về đây để tập trung dọn dẹp, tập trung vào những cái nhà nơi công cộng.
Đặc biệt là trường học, trạm y tế, rồi hỗ trợ từng một số cái hộ dân đặc biệt khó khăn.
Mặc dù vẫn còn những khó khăn do điều kiện thời tiết diễn biến bất thường.
Song các lực lượng chức năng nói chung và bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh nói riêng.
Luôn luôn sát cánh cùng người dân đối mặt với thiên tai.
Và giúp nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ, vượt qua cơn hoạn nạn.